Thưa quý vị, chuẩn bị kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, sáng nay 14 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, đơn vị bầu cử số 1, tiến hành tiếp xúc cử tri các quận Đống Đa, Ba Đình, Hai Bà Trưng.
Cùng tham dự có các đồng chí lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Tổng Bí thư, các sở ban ngành của thành phố Hà Nội. Cử tri hoan nghênh hoạt động của Quốc hội ngày càng có nhiều đổi mới trong lập pháp, giám sát tối cao và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước. Đồng thời, bày tỏ vui mừng trước những đổi thay của đất nước, nhất là thành tựu, kết quả mà toàn Đảng, toàn dân ta đã đạt được trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, thách thức. Cử tri cho rằng cán bộ và nhân dân rất phấn khởi về đường lối.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm chính thức Việt Nam vừa qua có ý nghĩa vô cùng quan trọng, qua đó cho thấy vai trò vị thế của Đảng Cộng sản Việt Nam ngày càng được nâng cao trên trường quốc tế.
Bên cạnh đó, cử tri cũng cho rằng công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực do Đảng ta tiến hành và đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vẫn đang diễn ra rất quyết liệt, hiệu quả, thể hiện sự quyết tâm rất lớn của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta làm trong sạch bộ máy, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước. Việc xử lý cán bộ vi phạm có nhiều bước tiến lớn toàn diện.
Cử tri mong muốn Đảng, Chính phủ, chính quyền các cấp từ trung ương đến địa phương tiếp tục kiên quyết, kiên trì trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, coi nhiệm vụ này là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng và phải được tiến hành thường xuyên, không ngừng nghỉ.
Việc điều tra xét xử các loại vụ án này phải kiên quyết đến cùng, công khai, xử lý cán bộ vi phạm phải thật nghiêm minh để có tính răn đe cao.
Việc thu hồi tài sản do tham ô, tham nhũng cần phải minh bạch, kịp thời và triệt để.
Hội nghị Trung ương 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần này đã đưa ra nhiều quyết sách quan trọng là nguồn động lực mới cho sự phát triển đất nước.
Tôi và tất cả cử tri quận phường Đội Cấn hoàn toàn đặt niềm tin vào những nghị quyết của Hội nghị Trung ương lần thứ 8.
Trên thực tế đời sống của xã hội.
Cử tri chúng tôi nhận thấy rằng trong xây dựng đô thị nổi lên là những vấn đề lớn như nhà ở xã hội, nhà chung cư, chung cư mini, phòng cháy chữa cháy, mật độ chung cư tại những khu đất vàng khi các cơ quan xí nghiệp rời ra ngoại ô.
Việc cải tạo các chung cư cũ đã xuống cấp nghiêm trọng.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, Quốc hội đã cho ý kiến xem xét thông qua dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Chúng tôi trân trọng đề nghị Quốc hội xem xét cân nhắc kỹ thông qua dự luật, cần quan tâm đến các cơ chế đặc thù về tất cả các lĩnh vực để Hà Nội có đủ hành lang pháp lý, thu hút nhân tài, nhân lực trẻ là cơ sở để phát triển nguồn lực xây dựng Hà Nội xứng tầm là trung tâm thủ đô, trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa của cả nước.
Rất mong mỏi các vị đại biểu Quốc hội có thể có những kiến nghị, đề xuất, nêu vấn đề với các cơ quan chức năng để có thể khắc phục sớm nhất.

Có nhiều ý kiến ngắn gọn nhưng sâu sắc thiết thực, nêu đúng trúng những vấn đề cần quan tâm mà kỳ họp tới Quốc hội sẽ tập trung thảo luận, quyết định.
Các đại biểu Quốc hội sẽ tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri để báo cáo Quốc hội trong kỳ họp tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, trước các kỳ họp, đại biểu Quốc hội tiến hành tiếp xúc cử tri, báo cáo nội dung chương trình và tiếp thu ý kiến góp ý của cử tri để tổ chức kỳ họp thành công.
Nội dung, kết quả kỳ họp phải thể chế hóa chủ trương của Đảng, từ đó thấm vào trong từng người dân, giúp cho ý Đảng luôn luôn quyện với lòng dân. Do đó, các cuộc tiếp xúc cử tri phải được tổ chức thiết thực, không hình thức.
Đề ra chủ trương đường lối chính sách phải là hợp lòng dân, phù hợp với thực tế khách quan và phải có được kết quả cụ thể thì lúc bấy giờ mới gọi là thành công tốt đẹp.
Hội nghị nào sau rồi cũng thấy bế mạc là thành công tốt đẹp.
Cổ tay rất là dài, hoàn ôm.
Tất nhiên là thành công nó dưới nhiều khía cạnh, nhưng ý tôi muốn nói là nó sâu sắc ở cái chỗ nội dung nó phải thấm được vào trong từng người chúng ta.
Và chúng ta lại có trách nhiệm đóng góp trở lại với những cái dự kiến mà Đảng, Nhà nước và Chính phủ định làm sắp tới.
Như thế là ý Đảng luôn luôn quyện với lòng dân.
Tại sao lại cứ trước mỗi kỳ họp?
Lại phải xin ý kiến cử tri.
Và sau kỳ họp thì lại báo cáo kết quả với cử tri.
Để cử tri đóng góp với Quốc hội.
Quốc hội mới lại xem xét luật pháp đã phản ánh đúng cái nguyện vọng của cử tri chưa.
Và triển khai thực hiện đã đúng đường lối của Đảng chưa?
Dân còn là vừa giám sát, kiểm tra nữa cơ mà. Một ý kiến các bác thôi.
Nhưng mà sẽ có tác động đến.
Lãnh đạo biết là cái việc này có được lòng dân không?
Làm cái việc này có.
Dân có đồng tình không?
Quan trọng lắm nhé.
Cái này dân không đồng tình.
Thế thì cái chính quyền này là của ai?
Quốc hội là của dân, do dân, vì dân.
Đảng lãnh đạo Quốc hội cũng là theo cái tinh thần.
Là phải tất cả vì lợi ích của nhân dân.
Cuối cùng dân là người quyết định.
Đẩy thuyền cũng là dân, lật thuyền cũng là dân.
Không được lòng dân là có khi mất chế độ.
Chia sẻ một số kết quả quan trọng về chính trị, kinh tế xã hội.
Nhất là hoạt động đối ngoại thời gian qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định quan điểm nhất quán đường lối đối ngoại và phong cách ngoại giao cây tre.
Gốc vững chắc nhưng thân mềm dẻo.
Có tình, có lý, có trước, có sau của Đảng.
Nhà nước và nhân dân ta.
Nhưng mà đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Là cây tre.
Rất mềm dẻo.
Nhưng mà gốc.
Rất vững chắc.
Thành lũy tre cũng đố phá được.
Rất là uyển chuyển.
Nhưng mà kiên cường.
Với đường lối của cha ông ta.
Là tư tưởng của Bác Hồ.
Tổng Bí thư mong muốn cử tri và nhân dân thủ đô tiếp tục đóng góp xây dựng Hà Nội xứng đáng.
Là thủ đô của nước Việt Nam anh hùng.
Và truyền thống nghìn năm lịch sử.